Quận Đống Đa đang dẫn đầu toàn thành phố về số ca COVID-19 với 2.341 ca.
Trong đó, 1.939 ca ghi nhận từ khi thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Điển hình ngày 29 tháng 11, quận Đống Đa ghi nhận tới 177 ca COVID-19.
Riêng ca cộng đồng chiếm tới 115, dịch tấn công gần như tất cả các phường của quận.
Chỉ tính từ 18 h ngày 12 tháng 12 đến 18 h ngày 13 tháng 12, quận Đống Đa ghi nhận 77 ca mắc.
Trong đó có đến 39 f trong cộng đồng.
Tình hình dịch trên địa bàn quận Đống Đa đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Xuất hiện các khu vực dân cư có số ca mắc tăng nhanh tại các phường Khâm Thiên, Trung Phụng, Quốc Tử Giám, Văn Miếu, Phương Liên, Khương Thượng và Thổ Quan.
Nhận định về tình hình dịch trên địa bàn, lãnh đạo Trung tâm Y tế quận Đống Đa cho hay.
Với việc tình hình dịch diễn biến phức tạp, hiện lực lượng y tế địa phương đang hoạt động hết công suất.
Ngoài lực lượng y tế cơ sở, đơn vị đang phải huy động thêm cả lực lượng từ các cơ sở y tế trên địa bàn.
Bao gồm cả cơ sở y tế ngoài công lập, để đáp ứng với khối lượng công việc hiện tại.
Để ứng phó với số ca F tăng nhanh, chiều 14 tháng 12, quận Đống Đa đã đưa vào hoạt động cơ sở thu dung.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 nhẹ với 600 giường.
Cơ sở thu dung này được đặt tại khu ký túc xá của Đại học Thủy Lợi.
Đây sẽ là nơi điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 nhẹ, không có triệu chứng, không đủ điều kiện điều trị.
Quý vị khán giả thân mến, từ khi số ca mắc trong cộng đồng ở Hà Nội gia tăng.
Cũng là lúc Bệnh viện Thanh Nhàn, cơ sở điều trị tuyến cuối của thành phố.
Phải tiếp nhận thêm nhiều bệnh nhân COVID-19 ở tầng điều trị thứ nhất, thứ hai và thứ ba.
Các khu vực này đã bắt đầu bị quá tải.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên chống dịch Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Theo phân công của Bộ Y tế, bệnh viện có 100 giường điều trị bệnh nhân covid mười chín.
nhưng đang tiếp nhận đến gần 150 bệnh nhân.
Hiện tại Bệnh viện Thanh Nhàn đang quá tải bệnh nhân covid mười chín.
Ở tầng thứ hai có gần 20 bệnh nhân chuyển nặng.
Khu vực tầng 3 có 40 bệnh nhân từ thở oxy cho đến can thiệp bằng máy thở.
So với công suất được giao đã gấp một trăm.
Mặc dù đang trong tình trạng quá tải bệnh nhân covid mười chín.
Nhưng hiện nay mỗi ngày tại Bệnh viện Thanh Nhàn vẫn có 20 đến 30 trường hợp đến khám.
Sau khi có kết quả test nhanh dương tính tại nhà.
Số trường hợp test nhanh dương tính tại nhà sau khi được bệnh viện Thanh Nhàn.
Xét nghiệm lại bằng phương pháp PCR để khẳng định chắc chắn thì đều có kết quả dương tính.
Nhiều trường hợp đề nghị được nhập viện điều trị.
Nhưng hiện nay bệnh viện chỉ tiếp nhận nội trú đối với những bệnh nhân có biểu hiện nặng.
Để ứng phó với số ca mắc COVID-19 liên tục tăng cao.
Nhiều địa phương tại Hà Nội đang gấp rút hoàn thành các trạm y tế lưu động.
Với quy mô hàng trăm giường để điều trị F thể nhẹ.
Tối ngày 13 tháng 12, các đơn vị chức năng quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vẫn đang lắp ráp.
Các trạm y tế lưu động tại địa chỉ số 9 phố Hai Bà Trưng, phường Tràng Tiền, quận Hoàn Kiếm.
Để phân tầng điều trị f, giảm tải cho các bệnh viện của thành phố.
Trạm y tế lưu động đang được khẩn trương hoàn thiện, sớm đi vào hoạt động này có quy mô 200 giường.
Với 27 phòng nhằm thu dung điều trị người mắc covid mười chín.
Đến thời điểm hiện tại, mọi trang thiết bị cũng như vật dụng sinh hoạt cá nhân.
Dành cho người mắc covid mười chín đã được chuyển đến.
Dự kiến từ tối 14 tháng 12, trạm y tế lưu động này sẽ đi vào hoạt động.
Trực tiếp kiểm tra việc lắp đặt và hoàn thiện trạm y tế lưu động.
Phó Chủ tịch UBND quận Hoàn Kiếm Nguyễn Quốc Hoàn cho biết.
Mặc dù quận có diện tích khá chật hẹp, mật độ dân số cao.
Nhưng địa phương cũng đã cố gắng khắc phục khó khăn.
Qua khảo sát, địa phương đã lựa chọn các trường mầm non tiểu học trên địa bàn.
Để thành lập các cơ sở thu dung.
Theo ông Hoàn, đây là trạm y tế lưu động thứ ba của quận Hoàn Kiếm.
Sau trạm y tế lưu động tại Đồng Xuân và Hàng Thiếc.
Cùng với đó thì quận Hoàn Kiếm đã chủ động lên phương án chuẩn bị.
Trong điều kiện cần thiết, quận có thể thành lập tới 38 trạm y tế lưu động.
Trạm y tế lưu động có nhiệm vụ thu dung, khám, điều trị cho người bệnh COVID-19 không triệu chứng.
Và mức độ nhẹ tại quận, phát hiện sớm, xử trí cấp cứu, kịp thời chuyển viện.
Khi người bệnh tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Phó Chủ tịch UBND quận Hoàn Kiếm thông tin.
Tại quận Hai Bà Trưng, chiều 13 tháng 12, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Văn Trung.
Chủ tịch UBND quận Hai Bà Trưng Nguyễn Quang Trung đã kiểm tra công tác chuẩn bị.
Trước khi vận hành nơi thu dung các bệnh nhân COVID-19 thể nhẹ đầu tiên của quận.
Ông Nguyễn Quang Trung cho biết cơ sở điều trị này được đặt tại ký túc xá.
Trường Đại học Xây dựng, số 72 Trần Đại Nghĩa, phường Đồng Tâm.
Có sức chứa 250 giường do Ủy ban nhân dân quận vận hành.
Tại đây, quận bố trí đủ các điều kiện hậu cần, cơ sở vật chất, trang thiết bị, cơ số thuốc.
Đồng thời có các y bác sĩ, lực lượng chức năng.
Giám sát 24 trên 24 trên 7 để đảm bảo an toàn cho các bệnh nhân.
Khu vực thu dung f thể nhẹ này có các khu đón tiếp bệnh nhân.
Khu căng tin, khu làm việc của các y bác sĩ với hệ thống camera giám sát.
Cũng như hệ thống loa truyền thanh để theo dõi bệnh nhân.
Theo báo cáo mới nhất của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Quận Hai Bà Trưng, lũy tích đến ngày 13 tháng 12, trên địa bàn quận đã ghi nhận 1.200.
Trường hợp F đang điều trị 751 người.
Trong đó 48 người điều trị tại nhà.
Trong cuộc họp ngày 13 tháng 12, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội yêu cầu.
Các cơ quan chức năng xây dựng kịch bản 3.000 ca nhiễm COVID-19 mỗi ngày.
Trao đổi với báo chí tối cùng ngày, ông Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy cho hay.
Dù số ca bệnh bình quân gần đây gia tăng mạnh, thành phố vẫn kiểm soát được tình hình.
Tuy nhiên, ông đã yêu cầu Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo lên phương án.
Chủ động ứng phó với dịch bệnh ở mức cao hơn.
Lãnh đạo quận huyện thị xã bám sát địa bàn, trước mắt tập trung tối đa cho tuyến cơ sở.
Nhất là nâng cao năng lực y tế và ý thức người dân.
Theo ông Dũng, tâm lý chủ quan còn phổ biến, tình trạng tụ tập đông người không thực hiện 5K.
Trong tổ chức lễ đám ăn uống ở hàng quán diễn ra nhiều nơi.
Một số quận huyện phường xã vẫn chưa triển khai điều trị f thể nhẹ.
Hoặc không triệu chứng, cách ly F1 tại nhà.
Cả hệ thống chính trị từ thành phố xuống cơ sở phải vào cuộc đồng bộ.
Thiết lập trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Như chỉ đạo của Trung ương và Chính phủ, Bí thư Thành ủy Hà Nội nêu rõ.
Xin được chuyển sang các thông tin về diễn biến dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong buổi họp báo chiều 13 tháng 12, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Thành phố đang triển khai chiến dịch bảo vệ sức khỏe cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Đây là chiến dịch rất quan trọng, được Bộ Y tế và Chính phủ đánh giá cao, bà Mai cho hay.
Theo bà Huỳnh Mai, chiến lược y tế này đã tìm ra đối tượng nguy cơ.
Gần như tìm ra được nguyên nhân tử vong dai dẳng trong một tháng qua.
Chúng ta sẽ tác động can thiệp trên đúng lên đối tượng nguy cơ này, bà Mai thông tin.
Để thực hiện chiến dịch, các địa phương sẽ lập danh sách đối tượng nguy cơ trên 65 tuổi có bệnh nền.
Khi có danh sách, địa phương sẽ thực hiện xét nghiệm cho các gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Tìm ra các f để can thiệp và cấp thuốc phù hợp.
Ngành y tế đảm bảo túi thuốc C được phát ngay khi người dân có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Đồng thời người bệnh sẽ được tư vấn theo dõi bởi các bác sĩ trong mạng lưới thầy thuốc đồng hành qua điện thoại thường xuyên.
Quy chế phối hợp sẽ được tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Trên nguyên tắc kiểm soát chặt các loại thuốc, tránh nhập nhằng giữa mua bán và cấp phát miễn phí.
Tp hcm ghi nhận 1.072 lượt khách nước ngoài trong 3 ngày qua, phát hiện 19 ca dương tính.
Các mẫu này đều được gửi đến cơ quan giải trình tự gen, chưa phát hiện biến thể Omicron.
Ngoài ra, cơ quan chức năng đã làm việc với trường hợp ba người khách bay từ tp hcm sang Hồng Kông.
Đã nhiễm biến thể Delta, không phải là Omicron như một số tờ báo thông tin.
Thành phố vẫn kiểm soát chặt chẽ biến thể mới để phát hiện sớm, xử lý kịp thời, Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đến nay vẫn còn nhiều người dân chưa tiêm vaccine COVID-19.
Ngành y tế đang thực hiện đi từng ngõ, gõ từng nhà.
để mời người dân đi tiêm vaccine.
Ông Hoàng Tùng, Chủ tịch UBND tp Thủ Đức cho biết trên 60% ca tử vong vừa qua tại địa phương đều chưa tiêm vaccine.
Trong đó có cả trường hợp không có bệnh nền.
Ông Tùng nêu thực tế nhiều gia đình có ông bà cha mẹ lớn tuổi kèm bệnh lý nền rất nghiêm trọng như tai biến.
Bệnh nan y nên có tâm lý sợ tiêm vaccine và có biến chứng nguy hiểm.
Về mặt y khoa sẽ có tỷ lệ biến chứng, nhưng khi lựa chọn giữa tiêm hoặc không tiêm.
Ông Tùng nhấn mạnh.
Việc tiêm tốt hơn cho nhóm này khi chẳng may mắc covid mười chín.
Thực tế tại địa phương chúng tôi nắm danh sách người chưa tiêm nhưng vận động khó khăn.
Gia đình thậm chí sẵn sàng ký giấy đồng ý không tiêm vaccine.
Chúng tôi tha thiết mong người dân thành phố Thủ Đức và thành phố Hồ Chí Minh đi tiêm vaccine.
Ông Tùng thông tin, hiện trên địa bàn thành phố Thủ Đức vẫn duy trì hoạt động 22 điểm tiêm vaccine.
Đối với trường hợp chưa có điều kiện đi đến trạm y tế, thành phố sẽ hỗ trợ người dân tiêm chủng tại nhà.
Về vấn đề tiêm vaccine cho người dân.
Đặc biệt là người lao động.
Trở lại thành phố, ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
HCDC cho hay thành phố đang thực hiện đi từng ngõ gõ từng nhà.
Kết hợp với chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ để ra soát lại thông tin tiêm chủng.
Người dân chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi.
Cần báo với chính quyền địa phương hoặc doanh nghiệp nơi làm việc để được tổ chức tiêm chủng sớm nhất.
Riêng các trường hợp bị hoãn tiêm, khi đến thời hạn có thể liên hệ với địa phương, tổ dân phố và trạm y tế.
Xin được chuyển sang các tin tức thế giới.
Thưa quý vị, mới đây, nghiên cứu của các nhà khoa học Anh cho thấy.
Hai mũi vaccine COVID-19 không tạo ra đủ kháng thể trung hòa chống lại Omicron.
Biến chủng lây lan mạnh hơn biến chủng Delta.
Các nhà khoa học tại Đại học Oxford đã công bố kết quả nghiên cứu hôm 13 tháng 12.
Sau khi phân tích mẫu máu của những người đã tiêm vaccine AstraZeneca Oxford.
Hoặc là Pfizer BioNTech trong một nghiên cứu lớn về việc tiêm trộn vaccine.
Kết quả nghiên cứu cho thấy hai liều vaccine COVID-19 có thể không tạo ra đủ kháng thể.
Trung hòa chống lại biến chủng Omicron.
Điều này dẫn đến khả năng gia tăng nguy cơ nhiễm bệnh ở những người từng mắc COVID-19.
Hoặc tiêm chủng trước đó.
Tuy nhiên, nghiên cứu của các nhà khoa học Oxford cho biết hiện chưa có bằng chứng cho thấy.
Mức độ kháng thể thấp hơn nhằm chống lại Omicron có thể dẫn đến nguy cơ mắc bệnh nặng.
Nhập viện hoặc tử vong cao hơn ở những người đã tiêm hai liều vaccine được cấp phép.
Nghiên cứu được công bố một ngày sau khi Thủ tướng Anh Boris Johnson cảnh báo.
Hai mũi tiêm vaccine vẫn chưa đủ để chống lại biến chủng Omicron.
Tuần trước, thì cơ quan y tế Anh cho rằng mũi vaccine thứ ba có thể giúp khôi phục đáng kể.
Khả năng bảo vệ chống lại biến chủng mới.
Anh ngày 13 tháng 12 cũng ghi nhận ca tử vong đầu tiên vì Omicron.
Tính đến nay, hơn 3.100 ca nhiễm biến chủng Omicron đã được ghi nhận tại Anh.
Các quốc gia có đủ nguồn cung vaccine như Anh và Pháp đã kêu gọi người dân tiêm mũi vaccine thứ ba.
Để chống lại Omicron.
Thủ tướng Johnson nhấn mạnh điều tốt nhất cần làm là tiêm mũi vaccine tăng cường.
ông johnson cho rằng việc tiêm mũi vaccine tăng cường là một cách tốt nhất
Việc tiêm mũi vaccine tăng cường có thể làm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Hoặc ít nhất là khiến cho triệu chứng bệnh ít nguy hiểm hơn.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 12 tháng 12 dẫn dữ liệu sơ bộ cho thấy.
Biến chủng Omicron lây lan mạnh hơn biến chủng Delta và làm giảm hiệu quả của vaccine.
Nhưng lại gây triệu chứng ít nghiêm trọng hơn.
Các nhà khoa học gần đây đã phát hiện ra một phiên bản tàng hình của biến chủng Omicron.
Trong các mẫu xét nghiệm tại Nam Phi, Australia và Canada.
Phiên bản tàng hình có nhiều đột biến giống của Omicron.
Nhưng không có sự thay đổi gen cụ thể cho phép phát hiện virus bằng xét nghiệm PCR.
Mặc dù vẫn có thể phát hiện bằng giải trình tự gen.
Trong ngày hôm qua, Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh CDC của Mỹ.
Đã khuyến cáo công dân nước này tránh đi lại tới Italy, Greenland và Mauritius.
Viện dẫn các mối quan ngại liên quan tới dịch COVID-19.
Hiện CDC Mỹ đang liệt 84 điểm đến vào danh sách đi lại cấp độ 4 nguy cơ rất cao.
Bao gồm gần như toàn bộ các nước tại châu Âu.
Mỹ đã áp dụng các quy định mới có hiệu lực từ ngày 6 tháng 12.
Trong đó yêu cầu các du khách quốc tế tới Mỹ phải có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Một ngày trước khi khởi hành.
Theo thống kê trong ngày 13 tháng 12, Italy đã ghi nhận 98 trường hợp tử vong do COVID-19.
Tăng đáng kể so với con số 66 ca một ngày trước đó.
Tuy nhiên, theo Bộ Y tế nước này, số ca nhiễm mới theo ngày giảm từ 19.215 xuống 12.712 ca.
Đến nay, Italy đã ghi nhận tổng cộng.
từ ngày mười ba tháng mười hai italy đã ghi nhận tổng cộng một trăm ba mươi bốn chín trăm hai mươi chín trường hợp tử vong liên quan đến covid mười chín
Kể từ khi đại dịch bùng phát vào tháng 2 năm ngoái.
Đây là mức cao thứ hai ở châu Âu sau Anh và cao thứ 9 trên thế giới.
Trên cả nước, số bệnh nhân COVID-19 tại Italy hiện là 5,24 triệu người.
Mỹ đã áp đặt các quy định mới có hiệu lực từ ngày 6 tháng 12.
Yêu cầu du khách quốc tế đến bằng đường hàng không.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 trong vòng 24 giờ trước khi khởi hành.
Theo quy định trước đây, thời.
Này là 72 giờ.
Trước đó, từ ngày 29 tháng 11.
Mỹ đã ngừng tiếp nhận công dân nước ngoài từ 8 nước ở miền Nam châu Phi.
Do lo ngại biến chủng Omicron.
Nhưng chưa áp dụng đối với những nước mới phát hiện biến thể này.
Thưa quý vị, ngày hôm qua, Thủ tướng Anh Boris Johnson.
đã chính thức thông báo về trường hợp tử vong do biến thể Omicron tại đất nước này.
Đồng thời ông cũng đưa ra cảnh báo.
Hai mũi tiêm vaccine vẫn chưa đủ để chống lại biến chủng Omicron.
Bởi vậy chúng ta vẫn nên hết sức cảnh giác.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.